Thưa quý vị và các bạn, ngành mây tre của Việt Nam mỗi năm thu hút hàng trăm triệu đô la Mỹ.
Từ xuất khẩu sang hàng chục quốc gia trên thế giới, trở thành nguồn nguyên liệu thay thế gỗ tiện dụng.
Bền nên được nhiều nước phát triển ưa chuộng.
Tuy nhiên, có một thực tế là ngành mây tre đang phải tự bơi bằng chính nội lực của doanh nghiệp.
Và sức hấp dẫn của sản phẩm này.
Lĩnh vực được đánh giá là tiềm năng nhất trong phát triển thủ công mỹ nghệ của nước ta.
Hiện vẫn chưa có cơ quan chức năng đứng ra cầm trịch trong sản xuất lẫn tiêu thụ đúng với tiềm năng.
Và trong chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Đây là tổ hợp nhà máy sản xuất tre công nghiệp có diện tích hơn 9.000 m2 đặt tại huyện Mai Châu, Hòa Bình.
Những dây chuyền máy móc hiện đại, không ít dây chuyền do doanh nghiệp tự học hỏi và chế tạo.
Những sản phẩm tre công nghiệp đáp ứng được 100% yêu cầu xuất khẩu.
Hoàn toàn không sử dụng hóa chất và thân thiện với môi trường.
Đây là một nhà máy sản xuất các sản phẩm đồ gia dụng, nội thất và vật liệu công trình.
Từ tre ép công nghiệp có quy mô lớn nhất Đông Nam Á.
Nhờ mạnh dạn đầu tư cơ sở hạ tầng, máy móc dây chuyền sản xuất hiện đại.
Sản phẩm đã đạt tiêu chuẩn châu Âu và hiện đang cung cấp cho các tập đoàn lớn trên thế giới.
Với thị phần 95% xuất khẩu, trong suốt 5 năm qua, các sản phẩm mây tre của doanh nghiệp.
Đã có mặt ở các thị trường khó tính trên thế giới như Bắc Mỹ, EU và Nhật Bản.

Thị trường nó có một cái tiêu chí riêng thì chúng tôi đang cố gắng để coi như là thỏa mãn tất cả các tiêu chí của các thị trường và muốn đưa cái tre Việt Nam ra ngoài thế giới và tiếp cận với người tiêu dùng.
Với tổng mức đầu tư lên tới gần 15 triệu đô la Mỹ vào hệ thống nhà xưởng, vùng nguyên liệu, dây chuyền sản xuất của nhà máy hiện có công suất 120.000 mét khối tre ép tấm công nghiệp một năm và 144.000 tấn viên tre ép công nghiệp một năm.
Sản lượng tiêu thụ khoảng hơn 200 tấn tre luồng một ngày. Khi các tổ hợp dự án của nhà máy đi vào hoạt động đồng bộ, có thể đạt công suất tối đa hơn 600 tấn tre luồng một ngày.
Từ khi đi vào hoạt động, dự án đã giúp giải quyết công ăn việc làm cho gần 200 lao động tại địa phương.
Bên cạnh giải quyết việc làm, đơn vị này còn tiếp tục tuyển dụng và tổ chức đào tạo, tập huấn đội ngũ lao động, cán bộ kỹ thuật để phục vụ sản xuất theo tiến độ hoàn thành của dự án trong thời gian tới.
Nhờ ưu thế từ đặc tính của tre Việt và sự phổ biến của nguồn nguyên liệu ở khắp các địa phương, doanh nghiệp đã mạnh dạn sản xuất các sản phẩm mây tre công nghiệp, tiến sâu vào các sản phẩm thế mạnh của tre Việt. Đó là các sản phẩm đồ gia dụng và tấm ván lót đường công nghiệp.
Việc áp dụng quy trình công nghệ cao trong sản xuất đã giúp doanh nghiệp đáp ứng được nhu cầu cực kỳ khắt khe của khách hàng nước ngoài. Thí dụ như là thớt thì chúng tôi phải nhập cái loại keo nào để đảm bảo cho cái việc mà nó tiếp xúc với thức ăn và không độc hại cho con người.
phải có chứng chỉ phải có đảm bảo từ các nhà cung cấp
Từ các nhà cung cấp. Tre Việt với các lợi thế hơn hẳn các giống tre khác trên thế giới về độ bền, sức chịu nén và độ dẻo đang nắm giữ ưu thế trong ứng dụng vào một số sản phẩm công nghiệp mũi nhọn.
Trong đó, các sản phẩm vân tre veneer phủ trên các sản phẩm gỗ tự nhiên đang có thế mạnh rất lớn nhờ những đặc tính chỉ tre Việt mới có được.
Sản phẩm này là trước đây thì.
Trung Quốc họ đã từng làm, nhưng mà cái cây tre của Trung Quốc thì nó mềm.
Thế nên là khi mà tạo ra các sản phẩm veneer ấy, thì cái veneer tre của Trung Quốc nó bị vỡ, nó không được đẹp, nó chất lượng nó không được tốt.
Thế thì hiện nay thì chúng tôi đã nghiên cứu và phát triển thành công cái sản phẩm veneer tre của Việt Nam, ứng dụng cái cây tre, cây luồng từ Việt Nam.
Thì có thể nói là cái sản phẩm này nó có cái chất lượng vượt trội so với cái sản phẩm của Trung Quốc.
Hiện các sản phẩm mây tre nước ta đã và đang có mặt tại hơn 100 quốc gia trên thế giới.
Thị trường xuất khẩu cạnh tranh ngang ngửa với Trung Quốc.
Song Tổ chức Tài chính Thế giới IFC lại công bố rằng với 3,4 triệu hecta tre nứa, Trung Quốc thu về 5,5 tỷ đô la Mỹ.
Thì tại Việt Nam, 1,4 triệu hectare tre nứa chỉ mang lại con số khiêm tốn là gần 300 triệu đô la Mỹ.
Những rào cản trong việc nâng cao năng lực sản xuất của doanh nghiệp, bất cập trong chính sách hỗ trợ, bảo đảm chất lượng và xây dựng chuỗi giá trị tre xuất khẩu.
Khiến giá trị xuất khẩu của tre Việt còn thấp. Một trong những khó khăn lớn hơn là chúng tôi chưa phát triển được cái chuỗi công nghiệp, chuỗi giá trị trong ngành tre. Trong ngành tre thì ví dụ như là ở các nước mà đã có cái lịch sử phát triển ngành tre lâu đời như là Trung Quốc thì họ có cả một cái thành phố, một cái tỉnh chỉ để phát triển ngành tre thôi. Có công ty thì làm về nguyên liệu, chỉ tập trung nguyên liệu.
Rồi có nhà máy thì sản xuất ván sàn, có nhà máy thì sản xuất cái đồ gia dụng. Tức là họ có cái sự phân công, có cả một cái chuỗi giá trị rất là rõ ràng. Đấy.
Nhưng mà ở Việt Nam chúng ta thì hiện nay chúng tôi có thể là làm từ A đến Z, thế nên là rất là vất vả. Đấy, có nghĩa là làm từ từ làm nguyên liệu đến ra thành sản phẩm cuối cùng.
Đấy là một trong những khó khăn rất là lớn của chúng tôi.
Đối với quá trình xuất khẩu thì chúng tôi cũng gặp một số khó khăn, ví dụ rào cản kỹ thuật.
Thứ hai là đòi hỏi về chất lượng sản phẩm.
Trong lúc đó chúng tôi là những sản phẩm mây tre tại.
Và thứ hai nữa là vấn đề sản xuất bằng thủ công cho nên rào cản kỹ thuật.
Vấn đề các cái chứng chỉ rừng, các cái nguồn gốc nguyên liệu.
Vấn đề là đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cho người tiêu dùng.
Là chúng tôi cũng gặp có nhiều cái khó khăn.
Trong sản xuất các cái sản phẩm từ cây tre đã và đang đối diện với rất nhiều các cái khó khăn và thách thức.
Trong đó có thách thức liên quan đến rào cản kỹ thuật, phương thức kinh doanh, khả năng tiếp cận.
Trường tiếp cận tài chính và quản trị chuỗi giá trị của các doanh nghiệp và các hộ gia đình chế biến quy mô nhỏ và vừa.
Lựa chọn vùng giáp danh giữa Mai Châu và Thanh Hóa là địa điểm xây dựng nhà máy tre công nghiệp lớn nhất Đông Nam Á.
Công ty hướng tới tận dụng tiềm năng về trữ lượng tre luồng ở khu vực này.
Tuy nhiên, những khó khăn về địa lý cũng như chất lượng nguồn nhân lực chưa đáp ứng được quy trình vận hành dây chuyền sản xuất công nghệ cao.
Khiến sản lượng cũng như năng suất của nhà máy.
Chưa tương xứng với tiềm năng và quy mô.
Trong quá trình sản xuất thì chúng tôi cũng gặp phải những cái vấn đề mà nhiều khi chúng tôi muốn tăng công suất.
Chúng tôi muốn sản xuất được nhiều nhưng mà cũng gặp những cái cản trở nhất định.
Ở trên này thì cái dân số thì không lớn, số lượng người công nhân mà có thể làm lao động ở nhà máy là cũng không nhiều.
Thứ hai là cái trình độ công nhân, cái ý thức làm việc của công nhân trong cái môi trường công nghiệp là cũng chưa cao.
Về cái dây chuyền máy CNC.
Ở bên hoàn thiện sản phẩm thì đòi hỏi người vận hành phải biết sử dụng thông thạo máy tính.
Mà người dân ở đây thì gần như là họ cũng được ít va chạm với cái công nghệ cao đấy.
Chính vì thế mà phải cần cái nguồn nhân lực từ dưới xuôi lên để đào tạo.
Và rất là mất nhiều thời gian để đào tạo được một người thuần thục vận hành được một cái dây chuyền công nghệ hiện đại như thế.
Bên cạnh những khó khăn về địa lý và chất lượng nguồn nhân lực.
Việc chưa quy hoạch đồng bộ.
Trong việc trồng và chăm sóc có hệ thống đang khiến chất lượng và sản lượng của cây tre ngày càng thấp.
Vùng nguyên liệu của Việt Nam chúng ta thì chưa được tổ chức theo chuỗi.
Chưa được trồng và chăm sóc một cách gọi là theo có hệ thống.
Chính vì vậy là khi mà chúng tôi làm ở trên này thì vùng nguyên liệu thì nhiều.
Nhưng mà cái việc khai thác nguyên liệu về nhà máy chưa được tốt.
Tổ chức chưa được tốt.
Và cái chất lượng của cái cây luồng thì có thể ngày càng suy thoái.
Ngày càng kém đi.
Lý do bởi vì là cái việc tổ chức khai thác chưa được tốt.
Ví dụ như là dân ở đây thì họ chưa có ý thức là trồng cây phải đủ tuổi thì mới khai thác.
Họ khai thác hơi sớm, ví dụ trước 3 năm thì họ đã khai thác rồi.
Nó dẫn đến là cái cây tre, cây luồng nó chất lượng không cao.
Và cái mức độ thoái hóa thì ngày càng gia tăng.
Các doanh nghiệp đầu tàu trong ngành tre đang gặp nhiều khó khăn trong việc xây dựng chuỗi giá trị xuất khẩu.
Tạo lập thị trường, bảo đảm chất lượng nhân lực và xây dựng thương hiệu.
Việc tìm ra giải pháp để các doanh nghiệp mây tre xuất khẩu có thể cạnh tranh sòng phẳng trên thị trường.
Nâng tầm thương hiệu tre Việt là bài toán cấp bách.
Thưa quý vị và các bạn, câu chuyện của BWG Mai Châu là một ví dụ điển hình cho thực trạng khó khăn.
Của nhiều doanh nghiệp mây tre Việt Nam hiện nay.
Là một ngành sản xuất truyền thống tiềm năng và có lợi thế.
Song nhìn một cách tổng thể, ngành mây tre nước ta cho đến thời điểm này.
Vẫn chưa hề có một bàn tay nhạc trưởng nào định hình cho con đường phát triển.
Kim ngạch của ngành này vẫn dừng ở mốc trên dưới 300 triệu đô la Mỹ một năm.
Và làm thế nào để nhích con số này lên cao vẫn là bài toán khó đối với ngành tre.
Muốn làm được điều này, ngoài một loạt các chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Cần sự nỗ lực của cộng đồng doanh nghiệp và hỗ trợ của đòn bẩy tài chính tín dụng như thuế và trợ giá.
theo thủ tướng
Kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sản phẩm mây tre Việt Nam hiện đã xuất khẩu sang hơn 120 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
Trong đó thị trường Mỹ chiếm trên 19% thị phần và thị trường Nhật Bản cũng chiếm gần 17% thị phần.
Sản phẩm từ cây tre Việt Nam có tiềm năng xuất khẩu lớn.
Nhưng hiện sản lượng xuất khẩu tre Việt chỉ đáp ứng khiêm tốn 3% thị trường thế giới.
Để cải thiện thị phần, rất cần sự vào cuộc của cả hệ thống ban ngành.
Cũng như sự tự lực của cộng đồng doanh nghiệp. Hiện nay chính phủ thì cũng đã có nhiều.
Động Tháp nhiều chính sách hỗ trợ cho ngành mây tre xuất khẩu.
Trong đó có những chính sách ví như đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Rồi chính sách hỗ trợ xuất khẩu.
Hiện nay thì chúng tôi là những doanh nghiệp sát với lực lượng lao động.
Chúng tôi kỳ vọng là triển khai tại các chính sách.
Trong đó cái quyết định 11 của Thủ tướng Chính phủ là dành riêng cho ngành mây tre một cái quyết định riêng.
Nhưng mà đề nghị các cái chính quyền địa phương cần phải quan tâm triển khai một cách.
Và hỗ trợ nhiều hơn cho người lao động và các doanh nghiệp.
Chúng tôi mong muốn sự ủng hộ của các cơ quan chức năng về vấn đề quản lý vùng nguyên liệu bền vững.
Và hỗ trợ của chính quyền địa phương, cơ quan chức năng địa phương trong vấn đề đào tạo nhân sự.
Và tạo một sự phát triển lâu bền từ bắt đầu cho tới sản phẩm cuối cùng.
Nhằm nâng cao năng lực cạnh tranh và phát triển thị trường cho ngành tre Việt Nam.
Vào trung tuần tháng 12 tại Hà Nội, Tổ chức quốc tế Oxfam đã phối hợp với Trung tâm Hợp tác Quốc tế nuôi trồng và khai thác thủy sản bền vững.
Trung tâm Nghiên cứu Lâm sản ngoài gỗ và Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam tổ chức Hội thảo chính sách phát triển chuỗi giá trị tre, giao cản và thách thức.
Đây là cơ hội để các nhóm sản xuất trong ngành tre, các doanh nghiệp trong nước, các nhà mua hàng tiềm năng.
Chính quyền địa phương, các đơn vị cung cấp giải pháp cùng thảo luận, chia sẻ thông tin và đưa ra được các kế hoạch hành động cụ thể.
Để phát triển thị trường và đẩy mạnh thương mại các sản phẩm từ cây tre.
Thông qua cái cuộc hội thảo này thì mong muốn sẽ có được những cái ý kiến từ phía cơ quan quản lý nhà nước.
Ý kiến từ phía các doanh nghiệp và đặc biệt là từ phía những người nông dân.
Từ đó xây dựng ra đề xuất xây dựng hệ thống chính sách phù hợp nhằm quản lý bền vững.
Và cũng như là thúc đẩy phát triển một cách toàn diện cái chuỗi giá trị tre của Việt Nam.
Qua đó góp phần mang lại cái thu nhập cho người nông dân cũng như là cho các doanh nghiệp của Việt Nam.
Chỉ cần có được 8 mười thị phần của thị trường thế giới.
Thì ngành tre Việt có thể đạt được giá trị tới 1 tỷ đô la Mỹ trong tương lai.
Đó là nhận định của các chuyên gia, nhà quản lý trong ngành nông nghiệp.
Tuy nhiên, để đạt được con số này, cộng đồng doanh nghiệp xuất khẩu cũng như cơ quan quản lý nhà nước.
Còn nhiều việc phải làm, từ nắm vững thị hiếu và nhu cầu của nước nhập khẩu.
Đến việc hoàn thiện chiến lược quy mô lớn về xuất khẩu trong tương lai nhằm tăng cả chất lượng và sản lượng tre.
Đồng thời, cần sớm xây dựng các cơ sở chế biến lâm sản ngoài gỗ, tập trung và gắn với vùng nguyên liệu.
Đẩy mạnh công nghệ và thiết bị chế biến lâm sản nhằm tăng tính cạnh tranh.
Thưa quý vị và các bạn, trách nhiệm của nhà nước trong việc hoàn thiện chính sách phát triển nguồn nhân lực.
Và xây dựng chuỗi giá trị xuất khẩu tre đóng một vai trò quan trọng để tre Việt có thể vươn mình.
Song song với đó thì cộng đồng doanh nghiệp cũng cần sớm hoàn thiện chiến lược phù hợp.
để phát triển thị trường sản phẩm mây tre đan đẩy mạnh các hoạt động tiếp thị

Tìm hiểu thị trường nhập khẩu.
Từ đó đa dạng hóa sản phẩm phù hợp với thị hiếu của người tiêu dùng.
Nếu chúng ta có thể gỡ khó những vướng mắc cho doanh nghiệp và người nông dân.
Hoàn thiện và xây dựng những chuỗi giá trị tre mang tầm cỡ quốc gia.
Thì tre Việt sẽ chính thức được nâng tầm giá trị xuất khẩu.
Quý vị thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mỗi tuần một chuyên đề, bàn luận đến một vấn đề của doanh nghiệp.
Hy vọng chương trình sẽ mang đến cho quý vị và các bạn những thông tin thiết thực.
Quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv vn.
Hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.